Để khắc phục sự cố sập cầu Long Kiểng, huyện Nhà Bè, hiện nay Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương sửa chữa cây cầu nhằm phục vụ đi lại cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2020.
Ngay sau khi cơ quan chức năng tiến hành trục vớt thành công xe tải gây sập cầu Long Kiểng và giải phóng luồng lạch giao thông thủy, trong đó vấn đề lớn nhất hiện nay là việc sớm nối lại nhịp cầu bị gãy, đảm bảo an toàn lưu thông cho người dân huyện Nhà Bè.
Chiếc cầu này dài 103 m, được xây dựng từ trước năm 1975, kết cấu bằng sắt. Đây là một trong những cây cầu yếu nhất của thành phố được cảnh báo từ hơn 10 năm nay. Tôi nghĩ là đây là một cái hành vi hết sức là vô cùng nguy hiểm. Cái cầu chúng ta cũng đã có cảnh báo rồi. Đây.

Khẩn trương trong vòng khoảng 10 ngày theo chỉ đạo của thành phố đó để hồi phục lại tạm thời để cho cái cầu này được thông và đảm bảo cho người dân trong cái dịp Tết. Về cái hướng lâu dài thì chúng ta phải xây dựng cái cầu mới ở tại cái khu vực này và kế hoạch dự kiến thì chúng ta cũng đã có rồi.
Nguyện vọng lớn nhất của người dân nơi đây là sớm được ổn định cuộc sống. Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Sở Giao thông Vận tải phải khắc phục, sửa chữa xong cầu Long Kiểng.
Để đảm bảo an toàn lưu thông cho người dân trong dịp Tết.
Đồng thời tiến hành thiết kế lập dự toán giải phóng mặt bằng để thi công cầu Long Kiển.
Vào đầu quý 2 năm 2018.
Sự việc trên cũng là lời cảnh báo đối với những vi phạm về tải trọng.
Theo đó, sự cố tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trong khi trên địa bàn thành phố vẫn còn hơn 30 cây cầu yếu.
Và ý thức của người tham gia giao thông chưa thực sự tốt.